Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 5 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Các đối tượng gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Các đối tượng thường dùng sim giác và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.